Tại Lai Châu, nhiều địa phương vùng cao đang bị ảnh hưởng nặng bởi rét đậm rét hại khi sương mù bao phủ và nhiệt độ giảm sâu.
Các trường bán trú trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã tổ chức cho học sinh ở lại trường vào cuối tuần để bảo đảm sức khỏe.
Các địa phương đã yêu cầu các nhà trường giữ học sinh bán trú ở lại trường trong những ngày nghỉ cuối tuần.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch dạy và học phù hợp trên tinh thần bảo đảm sức khỏe tốt nhất cho giáo viên và học sinh.
Để bảo đảm sức khỏe cho học sinh các trường học ở vùng cao, Sở Giáo dục và Đào tạo Lai Châu cũng đã thành lập các đoàn công tác về các địa phương.
Nhất là các địa bàn vùng cao để kiểm tra công tác phòng chống rét tại các cơ sở giáo dục, yêu cầu các nhà trường giữ ấm cho học sinh bằng mọi cách.
Bố trí tăng khẩu phần ăn và giữ học sinh bán trú ở lại trường trong những ngày nghỉ để bảo đảm không bị ảnh hưởng về sức khỏe.